Cơn bão Sanba đang tiến vào Biển Đông. Ngày 12 tháng 2, Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các sở ngành địa phương khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống, ứng phó với cơn bão.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tp Hồ Chí Minh cũng đề nghị các đơn vị tổ chức trực ban nghiêm túc, đặc biệt là trong các ngày nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, theo dõi chặt chẽ mọi diễn biến của cơn bão San Ba.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 13 giờ ngày 13 tháng 2, vị trí tâm bão Sanba ở vào khoảng 9,5 độ Vĩ Bắc, 125,0 độ Kinh Đông, trên khu vực miền Nam Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến 13 giờ ngày 14 tháng 2, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,2 độ Vĩ Bắc, 119,0 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển phía đông đảo Palawan của Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Trước diễn biến của bão, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các đơn vị tổ chức trực ban nghiêm túc, đặc biệt là trong các ngày nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Theo dõi chặt chẽ mọi diễn biến của bão Sanba qua bản tin của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ.
Website của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương và website của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.